Thưa quý vị, mật độ lưu lượng người và phương tiện giao thông đang gia tăng trên nhiều tuyến, địa bàn ở thành phố Hà Nội.
Và những ngày này thì gần Tết Nguyên đán, nguy cơ ùn tắc giao thông đã xuất hiện ở nhiều khu vực.
Đặc biệt tại những tuyến đường đang có dự án thi công, đòi hỏi các lực lượng chức năng thường xuyên phải có mặt để điều tiết và chống ủn tắc.
Đây là hiện trường thi công dự án hầm chui tại nút giao đường vành đai 2,5 với đường Giải phóng Kim Đồng, quận Hoàng Mai.
Do đoạn tuyến này rất đông phương tiện xe khách qua lại, quay đầu nên thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông trong những giờ cao điểm. Thực tế thì dự án của đường Kim Đồng đang thi công cả hai bên vỉa hè lòng đường đều gây chật chội nên nó có ảnh hưởng lớn đến việc giao thông của tuyến đường Giải Phóng và ngã ba Kim Đồng. Thì sau khi nhận được kế hoạch của Ban Chỉ huy Công an quận, chúng tôi đã bố trí 24/24 và kín giờ để phân luồng giao thông.
Theo ghi nhận, việc dựng hàng rào và thi công tại đây được thực hiện sơ sài.
Nhiều vị trí thi công không được rào chắn cảnh báo, thiếu biển cảnh báo và người hướng dẫn giao thông.
Do đó, để chống ùn tắc, Thanh tra Giao thông quận Hoàng Mai đã phải bố trí lực lượng thường xuyên hướng dẫn chống ùn tắc ở khu vực này.
Đang là có cái nút giao thi công hầm chui, đấy, nó cũng là rất là phức tạp, đường thì bụi, đấy, giao thông mật độ giao thông thì đông. Đấy, thì anh em là ở đây là có mấy cái chốt lực lượng như Kim Đồng, ngõ 24 Kim Đồng.
Ngày nào anh em cũng phải ra phân luồng đảm bảo cho phục vụ xe khách, nhất là quay đầu, phục vụ cho bà con đi lại.
Nhà thầu cũng định hướng và xác định là thứ nhất là đẩy nhanh cái tiến độ thi công, tăng thêm nhân lực, vật tư, máy móc thiết bị.
Đồng thời đấy là làm 3 k 4 kíp, làm ngày làm đêm để đảm bảo cái thời gian nhanh nhất có thể để mà hoàn thiện cái mặt bằng.
Bàn giao sớm cho dân đi lại.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông tại các khu vực thi công dự án trọng điểm, cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội.
Bên cạnh việc tăng cường lực lượng phân luồng, điều tiết giao thông, cũng thường xuyên đôn đốc các đơn vị chủ đầu tư đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Và điều chỉnh rào chắn theo tiến độ thi công nhằm hạn chế ảnh hưởng tới người và phương tiện tham gia giao thông.
Thưa quý vị, tối ngày 16 tháng 1, Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học.
Văn Miếu Quốc Tử Giám đã ra mắt album Hòa tấu nhạc dân tộc Tinh Hoa Đạo học.
Đây là một sản phẩm nghệ thuật thuộc chương trình trải nghiệm tour đêm Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Album Tinh Hoa Đạo học được nhạc sĩ Đinh Khánh Ly sáng tác, thể hiện tinh thần của các nghệ sĩ trẻ.
Muốn truyền tải giá trị âm nhạc nghệ thuật truyền thống tới đông đảo công chúng.
Toàn bộ album gồm 6 bản hòa tấu nhạc cụ dân tộc.
Những giá trị cốt lõi của đạo học Việt Nam bắt nguồn từ giáo dục trong gia đình.
Từ tinh thần hiếu học, từ ý chí phấn đấu bền bỉ của mỗi nho sinh.
Để trở thành người có ích với dân tộc được khắc họa qua từng khúc nhạc với chủ đề rõ rệt.
Những giá trị của di tích gắn liền với đạo học được thể hiện bằng âm nhạc dân tộc.
Mang đến cho công chúng những cảm xúc đặc biệt.
Nuôi dưỡng tình yêu đối với Văn Miếu Quốc Tử Giám, với di sản dân tộc.
Cuộc thi Hoa Khôi Sinh viên Việt Nam 2023 với chủ đề Vẻ đẹp của sự thông minh.
Do Cổng Tri thức Thánh Gióng và Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Sinh viên Việt Nam.
Phối hợp với công ty cổ phần tập đoàn FCF Group tổ chức.
Nữ sinh Trịnh Huyền Mai, trường Đại học Ngoại thương đã được xướng tên ở ngôi vị cao nhất. Tân.
Tân Hoa Khôi Sinh viên Việt Nam năm 2023 trong đêm chung kết cuộc thi diễn ra.
Vào tối ngày 16 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trải qua vòng sơ khảo và bán kết tại Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Thừa Thiên Huế.
Ban giám khảo đã lựa chọn ra 38 thí sinh xuất sắc.
Vào chung kết.
Đêm chung kết, thí sinh trải qua phần thi trình diễn trang phục áo dài.
Mang họa tiết, hoa văn đậm nét tinh hoa, tôn vinh di sản văn hóa Việt.
Trang phục thể thao, trang phục dạ hội.
Thí sinh Trịnh Huyền Mai, Đại học Ngoại thương đã được xướng tên ở ngôi vị cao nhất.
Tân Hoa Khôi sinh viên Việt Nam 2023.
Danh hiệu Á Khôi 1 thuộc về thí sinh Nguyễn Thị Minh Phương, Đại học Y Hà Nội.
Á Khôi 2 là Dương Kim Thanh, Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoa Khôi nhận giải thưởng 200 triệu đồng, Á Khôi 1 100 triệu đồng và Á Khôi 2 50 triệu đồng.
Ban tổ chức trao các giải nữ sinh viên được bình chọn nhiều nhất trên mạng xã hội.
Nữ sinh viên tài năng, giải nữ sinh viên tình nguyện vì cộng đồng.
Nữ sinh viên mặc trang phục áo dài đẹp nhất và chủ nhân giải nữ sinh viên hùng miệng tiếng Anh.
Thưa quý vị, chào đón năm mới 2024.
Họa sĩ Lê Thư đã trở lại với công chúng yêu mỹ thuật trong nước qua triển lãm tranh Nghệ Du.
Từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 1 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Đây là triển lãm cá nhân lần thứ 11 đánh dấu sự trở lại mạnh mẽ.
Sau 5 năm của chân dung một nữ họa sĩ nổi bật của nền mỹ thuật đương đại Việt Nam.
Triển lãm Nghệ Du giới thiệu 30 bức tranh sơn dầu nhiều tâm huyết của nữ họa sĩ.
Có thể kể đến các tác phẩm như Chiều thu, Trăng non, Chuyển mùa, Sương lạnh, Rạng đông, Về sáng.
Xuyên suốt và nhất quán trong triển lãm tranh Nghệ Du là những mảng không gian rộng lớn.
Tự do và mênh mang được mở ra qua từng tác phẩm.
Mỗi bức tranh là một gam màu tâm trạng và vẽ bằng những nét bút thoáng đạt.
Nhiều ngẫu hứng của người họa sĩ.
Khách tham quan thưởng lãm có thể bắt gặp những màu xanh tinh khiết của sương.
Những màu vàng hoang mạc của nắng, những màu tím u buồn của thời gian.
Những màu đỏ dạo dực của sự sống.
Trên những mảng màu bất tận đó là một bóng người, một con thuyền lẻ loi.
Một đốm lửa định mệnh hay một dấu lặng cô đơn thân phận của người nghệ sĩ. Triển lãm tranh Nghệ Du trưng bày đến hết ngày 20.
Tháng 1 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, số 66 Nguyễn Thái Học, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Thưa quý vị, cá mòi kho là đặc sản nổi tiếng của vùng đất Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Đây vốn là món ăn dân dã được lưu truyền qua nhiều thế hệ và trở thành đặc sản vùng miền.
Năm 2019, cá mòi đã được xếp hạng sản phẩm ô cốp 4 sao.
Và được đưa ra thị trường trong nước ngoài qua nhiều kênh phân phối khác nhau.
Cá mòi kho Kiến Thụy có đặc trưng là rất béo.
Với nguồn nguyên liệu chủ yếu lấy từ thuyền đánh bắt của ngư dân.
Ở cửa sông Văn Úc và vùng ven biển lân cận.
Do cá mòi nhiều xương nên thời gian kho cá kéo dài từ 12 đến 14 giờ.
Thịt cá sẽ rắn chắc, vàng óng với hương vị rất đậm đà.
Cái truyền thống của dân Kiến Thụy thì ai người ta cũng biết đến cái cá mòi này, nó rất giàu chất dinh dưỡng.
Nó rất giàu chất omega.
Thứ nhất, thứ hai là khi cá mòi này thì là ở sông đây là thường thường là sông sông sông sông Đa Độ.
Và dưới tận xuống khu Đồ Sơn, là toàn bộ khu vực Kiến Thụy và Đồ Sơn là cá mòi mà đến mùa của nó là rất là béo và ngon.
Ngoài cái việc là sản xuất theo tiêu chuẩn của Việt Nam.
Thì hiện tại chúng tôi đang tiến hành những thủ tục để xin cấp phép về cái quy trình sản xuất.
Về nhà xưởng hay là về những thủ tục để có thể vào được các thị trường.
Như là thị trường EU hay là thị trường Bắc Mỹ.
Bên cạnh việc phân phối, hợp tác với nhiều cửa hàng thực phẩm sạch.
Các chuỗi siêu thị lớn tại Hải Phòng, Hà Nội, Quảng Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.
Thị trường tiềm năng khác mà cá mòi Kiến Thụy hướng đến đó là nơi có kiều bào Việt Nam sinh sống như Bắc Âu, Bắc Mỹ hay gần nhất là Trung Quốc.
Hy vọng với những hương vị đặc trưng, cá mòi Việt Nam sẽ sớm đủ tiêu chuẩn để xuất khẩu chính ngạch vươn tầm quốc tế.